Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo khác trong vụ nâng khống giá cây xanh.
Để đưa vào hồ sơ dự toán quyết toán, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bị tuyên 18 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cộng với 12 năm tù của ba bản án trước đó, tổng hợp hình phạt đối với ông Trung là 13 năm 6 tháng tù.
Hai bị cáo Vũ Kiên Trung, cựu chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cây xanh Hà Nội.
Và Bùi Văn Mận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Sinh thái Xanh, lần lượt lĩnh án 6 năm tù và 7 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hai bị cáo còn lại bị tuyên án từ 24 tháng tù treo đến 8 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc các bị cáo thuộc công ty Cây Xanh và công ty Sinh thái Xanh Liên đới bồi thường hơn 34 tỷ đồng cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.